Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới hoạt động mạnh nối với vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 3.
Tức cơn bão Sơn Tinh, các khu vực trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã có mưa to và rất to.
Với lượng mưa tính từ 19 h ngày 19 tháng 7 đến 16 h ngày 20 tháng 7 phổ biến từ 40 đến 60 mm.
Để chủ động phòng chống thiệt hại, tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các địa phương chuẩn bị sẵn sàng.
Các phương án phòng chống thiên tai, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, kiểm tra cảnh báo các hộ gia đình.
Ở ven sông suối, vách núi ta lui cao, bố trí lực lượng thường trực 24 trên 24.
Cùng với đó, tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải có biện pháp cảnh báo người và phương tiện.
Qua lại các khu vực ngầm bến đò, kiểm tra các khu vực ta lưu sạt lở, đường giao thông bị lún nứt.
Và có phương án san bù phụ đảm bảo giao thông thông suốt.
Ban quản lý khai thác các công trình thủy lợi tỉnh Tuyên Quang phối hợp với các địa phương.
Vận hành các công trình hồ chứa, đặc biệt các hồ chứa sung yếu cần chủ động hạ thấp mực nước.